Trong tối 27 tháng 3, con chó thả rông không đeo giỏ mõm đã tấn công người dân tại các tổ dân phố 4, 5 và 7.
Sự việc khiến 4 người gồm 3 trẻ em và một người lớn bị thương, trong đó con gái chị Dung bị thương nặng nhất chuyển xuống Hà Nội điều trị.
Chính quyền cho hay chưa thể xác định nguồn gốc của con vật do nó chạy qua nhiều tổ dân phố.
Sau khi xảy ra việc chó tấn công người, người dân đã vây bắt và tiêu hủy nó.
Ông Trung thông tin rằng phía cơ quan chức năng đã có văn bản yêu cầu người dân chấp hành quy định.
Tiêm vaccine phòng dại cho chó và xử lý những hộ thả rông chó ở nơi công cộng mà không có người chăn dắt.
Bình Dương, một cụ bà 82 tuổi bị chó pitbull của gia đình cắn tử vong.
Vừa qua, vụ việc chó Pitbull tấn công một cụ bà 82 tuổi dẫn đến tử vong ở Bình Dương đang khiến dư luận xôn xao và hoảng sợ.
Theo thông tin ban đầu, vợ chồng chị Trần Thị Thạch Thảo sinh sống cùng mẹ ruột của chị Thảo là bà Đặng Thị Vân tại phường Bình Thắng, thành phố Dĩ An.
Tại đây, anh Tê có nuôi hai con chó loại Pitbull và Béc-dê nhốt trong chuồng sắt.
Vào khoảng 19 giờ tối ngày 16 tháng 5, chị Thảo dẫn con chó Pitbull ra ngoài cho ăn.
Lúc này bà Vân đang ngồi trên võng trong nhà, cách vị trí cho chó ăn khoảng 15 mét.
Do bà Vân bị lãng tai nên ngồi trong nhà nói vọng ra ngoài lớn tiếng.
Vốn tính hiếu chiến nên chó Pitbull lao đến cắn xé bà Vân.
Chị Thảo can ngăn và kéo chó đi nhưng vô vọng.
Tới khi bà Vân nằm bất động thì con chó mới chịu.
những người trong nhà nhanh chóng
Những người trong nhà nhanh chóng nhốt con chó lại vào lồng.
Hậu quả vụ việc làm bà Vân tử vong tại chỗ.
Sau khi con chó Pitbull cắn cụ bà 82 tuổi ở Bình Dương tử vong.
Cán bộ trạm chăn nuôi thú y thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương đã được điều động đến hiện trường.
Trước sự hung hãn của con chó này, cán bộ thú y đã dùng biện pháp gây mê.
Để công an lấy mẫu dấu răng phục vụ công tác khám nghiệm điều tra.
Hiện con chó này đang được nhốt trong lồng để phục vụ khám nghiệm và điều tra.
Theo trạm chăn nuôi thú y thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương, gia đình thông tin.
Con chó cắn bà cụ tử vong đã được tiêm ngừa.
Tuy nhiên, chủ nhà vẫn chưa cung cấp được sổ tiêm ngừa của nó.
Trong vài năm gần đây, những vụ việc thương tâm liên quan tới giống chó Pitbull cắn người.
Đã khiến cho cộng đồng hoang mang và bức xúc.
Rất nhiều trường hợp chó Pitbull cắn người và để lại hậu quả thường rất nặng nề.
Nhiều người đã thiệt mạng hoặc bị thương tích nặng dưới hàm răng và cú đớp của loài chó này.
Trong đó có nhiều trẻ em.
Chính vì vậy mà dư luận cho rằng việc nuôi giống chó này là rất nguy hiểm.
Cần có các biện pháp bảo vệ nghiêm ngặt như là chỉ nuôi nhốt trong chuồng.
Không được cho trẻ em, người già lại gần, khi thả khỏi chuồng phải đeo rọ mõm.
Thậm chí nhiều người còn phản đối gay gắt, yêu cầu cấm người dân không được nuôi giống chó này.
Vụ chó Pitbull cắn cụ bà 82 tuổi tử vong, chủ nuôi là con của nạn nhân, xử sao?
Liên quan tới vụ việc trên.
Trong bài viết được đăng tải trên báo điện tử Tri thức và Cuộc sống ngày 19 tháng 5.
Tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp Đoàn luật sư Hà Nội cho biết.
Đây là sự việc đau lòng mà chủ nuôi chó không muốn nhưng đã xảy ra.
Pháp luật cho phép người dân được nuôi chó, nhiều người nuôi chó làm thú cưng hay mục đích chăn nuôi khác.
Nhưng việc nuôi nhốt đều phải tuân thủ các quy định của luật chăn nuôi và các văn bản pháp luật có liên quan.
Trong trường hợp chủ nuôi chó không tuân thủ quy định của pháp luật về quản lý vật nuôi.
Đảm bảo an toàn cho những người xung quanh sẽ bị xử phạt vi phạm hành chính hoặc bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Tùy thuộc vào từng hành vi và hậu quả cụ thể.
Khoản 2 điều 7 Nghị định số 90 ngày 31 tháng 7 năm 2017 của Chính phủ quy định.
Xử phạt hành chính trong lĩnh vực thú y quy định phạt tiền từ 600.000 đồng đến 800.000 đồng đối với một trong các hành vi như sau.
Không tiêm phòng vaccine phòng dại cho động vật.
Bắt buộc phải tiêm phòng, không đeo rọ mõm cho chó hoặc không xích giữ chó, không có người dắt khi đưa chó ra nơi công cộng.
Hành vi thả rông chó nơi công cộng như không xích nhốt, không có người dắt, dẫn đến chó cắn người tử vong.
Thì chủ vật nuôi có thể bị xử lý hình sự về tội vi phạm quy định an toàn nơi đông người.
Theo Điều 295 Bộ Luật Hình sự, với mức phạt tù có thể lên tới 12 năm.
Trường hợp chó cắn người tử vong do chủ vật nuôi không đảm bảo quy tắc an toàn theo quy định pháp luật.
Nhưng sự việc xảy ra không phải ở nơi công cộng.
Chủ vật nuôi này có thể vẫn bị xử lý hình sự về tội vô ý làm thiệt mạng người.
theo Điều 128 Bộ Luật Hình sự với mức hình phạt tới 10 năm tù.
Hoặc tội vô ý làm thiệt mạng người do vi phạm quy tắc hành chính.
Hoặc quy tắc nghề nghiệp theo Điều 129 Bộ Luật Hình sự.
Với mức hình phạt cao nhất có thể lên tới 12 năm tù.
Trường hợp vi phạm quy định về quản lý vật nuôi gây ra thương tích nghiêm trọng cho người khác từ 31% trở lên.
Thì người chủ vật nuôi cũng có thể bị xử lý hình sự.
Về tội vô ý gây thương tích.
Điều 603 Bộ Luật Dân sự 2015 quy định.
Chủ sở hữu súc vật phải bồi thường thiệt hại do súc vật gây ra cho người khác.
Nếu người bị thiệt hại hoàn toàn có lỗi trong việc làm súc vật gây thiệt hại cho mình.
Thì chủ sở hữu không phải bồi thường.
Do đó, cơ quan điều tra sẽ vào cuộc xác minh làm rõ nguyên nhân sự việc.
Xác định việc nuôi chó có tuân thủ quy định của pháp luật.
Để làm bảo đảm an toàn cho những người xung quanh hay không?
Để xem xét xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong vụ việc này.
Mối quan hệ giữa chủ vật nuôi và nạn nhân là quan hệ mẹ con.
Sự việc xảy ra trong khuôn viên gia đình.
Nên nếu chủ vật nuôi có một phần lỗi.
Cơ quan chức năng cũng sẽ cân nhắc xem xét có xử lý hình sự hay không.
Để đảm bảo tính nhân văn, nhân đạo, có tình có lý trong giải quyết vụ việc.
Luật sư Cường dẫn điều 66 Luật chăn nuôi năm 2018.
Quy định về chủ vật nuôi chó mèo phải tuân thủ các quy định như sau.
Chủ nuôi chó mèo phải thực hiện các yêu cầu tiêm phòng dại.
Theo quy định của pháp luật về thú y.
Phải có biện pháp đảm bảo an toàn cho người và vật nuôi khác.
Giữ gìn vệ sinh môi trường, đảm bảo điều kiện vệ sinh thú y.
Trường hợp chó mèo tấn công gây thiệt hại.
Phải bồi thường thiệt hại theo quy định của pháp luật.
Bộ luật dân sự quy định vật nuôi là nguồn nguy hiểm cao độ.
Người nuôi vật nuôi phải tuân thủ các quy tắc đảm bảo an toàn cho những người xung quanh.
Nếu không tuân thủ quy tắc đảm bảo an toàn mà gây ra thiệt hại cho những người xung quanh.
Thì chủ vật nuôi phải bồi thường thiệt hại, phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Thậm chí trong những trường hợp chủ vật nuôi hoàn toàn không có lỗi.
Thì vẫn phải bồi thường cho nạn nhân theo quy định của Bộ luật Dân sự.
Khi vật nuôi gây thiệt hại cho người khác.
Theo thông tư 07/2016 được sửa đổi bổ sung bởi thông tư 09.
Chủ vật nuôi phải đăng ký việc nuôi chó với Ủy ban Nhân dân cấp xã.
Tại các đô thị, nơi đông dân cư, xích nhốt hoặc giữ chó trong khuôn viên gia đình.
Đảm bảo vệ sinh môi trường, không ảnh hưởng xấu tới người xung quanh.
Khi đưa chó ra nơi công cộng, phải đảm bảo an toàn cho người xung quanh.
Bằng cách đeo dọ mõm cho chó hoặc xích giữ chó và có người dắt.
Nuôi chó tập trung phải đảm bảo điều kiện vệ sinh thú y.
Không gây ồn ào ảnh hưởng xấu tới những người xung quanh.
Chấp hành tiêm vaccine phòng bệnh dại cho chó, mèo theo quy định.
Chịu mọi chi phí trong trường hợp có chó thả rông bị bắt giữ.
Kể cả chi phí cho việc nuôi dưỡng và tiêu hủy chó.
Trường hợp chó mèo cắn hay cào người.
Thì chủ vật nuôi phải bồi thường vật chất cho người bị hại theo quy định của pháp luật.
Thông tư này cũng quy định.
Ủy ban nhân dân cấp xã có trách nhiệm phối hợp với các cơ quan quản lý chuyên ngành thú y địa phương.
Để tổ chức đợt tiêm phòng vaccine dại cho chó mèo trên địa bàn.
Để tránh những vụ việc như trên.
Cơ quan chức năng cần kiểm tra rà soát các trường hợp nuôi nhốt chó ở địa phương này.
Cũng như trên địa bàn cả nước.
Tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật để nâng cao nhận thức.
Ý thức chấp hành pháp luật của công dân trong việc nuôi nhốt chó mèo.
Đối với các loại chó giữ thì cần phải có quy định hạn chế nuôi.
Hoặc tăng cường các quy tắc đã đảm bảo an toàn đối với các loại vật nuôi này.
Để đảm bảo an toàn cho chủ vật nuôi cũng như những người xung quanh.
Những trường hợp chủ vật nuôi không tuân thủ quy tắc đảm bảo an toàn.
Gây nguy hiểm cho những người xung quanh thì cần phải phát hiện kịp thời.
Xử lý nghiêm minh để phòng tránh những vụ việc đáng tiếc có thể xảy ra.
Tước đi mạng sống của những người khác.